Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trưa và chiều ngày hôm nay 15 tháng 10, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và một số nơi thuộc Bắc Trung Bộ.
Từ đêm 15 tháng 10, gió chuyển hướng Đông Bắc trong đất liền các tỉnh Đông Bắc Bộ cấp 2, cấp 3. Từ ngày 16 tháng 10, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển lạnh vào đêm và sáng sớm, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.
Ở vùng núi phía Bắc có nơi nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 20 độ C. Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và rải rác có dông.
Riêng khu vực vùng núi Đông Bắc và Việt Bắc, mưa vừa có nơi mưa to và rông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thủ đô Hà Nội từ ngày 16 tháng 10 trời lạnh vào đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 21 đến 23 độ C.